Liên quan đến sự cố sụt lún tại dự án đường Hồ Chí Minh tuyến tránh Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Ban Quản lý Dự án 6 tổ chức kiểm điểm xử lý trách nhiệm.
Đối với các tổ chức cá nhân liên quan và báo cáo trước ngày 20 tháng 9 tới.
Theo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể, đối với tuyến đường đã hư hỏng.
Nếu xác định có sai phạm thì có thể tạm đình chỉ công tác, tạm đình chỉ việc chỉ đạo điều hành.
Kể cả là kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xử lý những đơn vị cá nhân có liên quan.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, sự cố sụt trượt vừa qua là do lỗi hệ thống.
Không chỉ là trách nhiệm của ban quản lý dự án 6, trách nhiệm của đơn vị tư vấn thiết kế.
Tư vấn giám sát, nhà thầu thi công cũng phải được làm rõ.
Được biết, dự án đường Hồ Chí Minh đoạn tránh thị trấn Chư Sê có mức đầu tư gần 250 tỷ đồng.
Do Ban Quản lý Dự án 6 làm chủ đầu tư.
Tuyến đường được thiết kế theo quy mô đường cấp 3 đồng bằng với tổng chiều dài 10,8 km.
Dự án vẫn đang trong thời gian chờ nghiệm thu để đưa vào khai thác.